Tại Nhà hát lớn Hà Nội đã diễn ra lễ trao học bổng Valet năm 2019 cho học sinh các trường trung học phổ thông khu vực phía Bắc có thành tích học tập xuất sắc.
Đây là hoạt động trong khuôn khổ chương trình gặp gỡ Việt Nam lần thứ 15.
Nhiều năm qua, Tổ chức Gặp gỡ Việt Nam đã khích lệ tinh thần hiếu học, yêu khoa học của học sinh, sinh viên và các nhà nghiên cứu trẻ ưu tú Việt Nam.
Thông qua chương trình học bổng Valet, đây cũng là quỹ học bổng phi chính phủ lớn nhất Việt Nam.
Với chặng đường 19 năm, học bổng Valet tại Việt Nam đã trao hơn 35.000 suất cho học sinh xuất sắc trên toàn quốc, tổng giá trị hơn 350 tỷ đồng.
Trong đó có hơn 300 học sinh sinh viên đã giành được huy chương quốc tế, 150 học sinh đã được nhận vào Đại học École Polytechnique danh tiếng của Pháp.